Tiếp tục phiên họp thứ 26 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về dự án luật giáo dục sửa đổi.
Sau những sai phạm của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Xảy ra tại một số địa phương gây bức xúc trong xã hội.
Nhiều thành viên của Ủy ban đã cho ý kiến về vấn đề.
Có tiếp tục tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông nữa hay không?
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tham dự phiên họp.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến cho rằng.
Vẫn cần thiết tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Để đánh giá mức độ đạt chuẩn giáo dục phổ thông của học sinh.
Cung cấp dữ liệu quốc gia cho việc nghiên cứu, xây dựng, điều chỉnh chính sách giáo dục.
Và là nguồn thông tin tham khảo cho các cơ sở giáo dục đại học.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp tổ chức tuyển sinh.
Tuy nhiên, phải có thay đổi để không xảy ra những sai phạm như trong thời gian qua.
Còn nếu mà không tổ chức thi thì chắc là cái chất lượng.
Như đồng chí Thanh Hải có đặt vấn đề, đồng chí Bộ trưởng có bảo đảm được chất lượng hay không.
Thì cũng rất là khó.
Cho nên là tôi cũng đồng tình theo cái phương án.
Và cái chủ trương mà 2 trong 1 trong thời gian vừa qua.
Thì cá nhân tôi thấy hoàn toàn là đúng.
Chỉ có trong quá trình triển khai thực hiện ở chỗ này chỗ kia.
Thì có vấn đề thì những cái mà nó có vấn đề thì chúng ta uốn chỉnh lại.
Trong khi đó, trưởng ban dân nguyện của Quốc hội.
Nguyễn Thanh Hải cho rằng.
Cử tri, nhân dân và các thầy cô giáo đang băn khoăn.
Liệu có nên giữ lại kỳ thi này?
Đặc biệt trong những năm gần đây, tỷ lệ đỗ tốt nghiệp thường lên tới 98.
Với tỷ lệ như vậy nên chăng chỉ xét tốt nghiệp.
Tuy nhiên, nếu xét tốt nghiệp.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo có bảo đảm không để xảy ra tiêu cực?
Trong quá trình dạy và học hay không.
Bộ Giáo dục có dám khẳng định rằng không thi.
Nhưng mà việc dạy và học vẫn đảm bảo chất lượng như thi.
Thì rõ ràng là nó sẽ không tốn kém.
Ở đây là rõ ràng là quản lý nhà nước của ta thôi.
Các cơ chế kiểm tra, thanh tra.
Rồi là kiểm tra công tác giảng dạy.
Chất lượng giáo viên, chất lượng đầu vào.
Thì là có được hay không?
Nếu mà không được thì ta loại luôn phương án này.
Khẳng định là bởi vì là.
Chức năng quản lý nhà nước rồi công cụ hỗ trợ.
Rồi công tác thanh tra kiểm tra giám sát.
Là chưa đảm bảo yêu cầu nếu chúng ta bỏ kỳ thi.
Tuy nhiên, đa số đại biểu đều cho rằng.
Dù chọn phương án nào.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng nên nghiên cứu kỹ lưỡng.
Chọn một phương án thi tốt nhất, ổn định nhất.
Không phải thay đổi nhiều, gây ảnh hưởng đến nhân dân.
Cho ý kiến tại phiên thảo luận.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Giáo dục luôn là vấn đề được nhân dân quan tâm.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị.
Chính phủ tổ chức.
Lấy ý kiến rộng rãi nhân dân.
Trình Quốc hội thảo luận tại kỳ họp thứ sáu.
Tuy nhiên, phát biểu tại phiên họp.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Xin lùi trình Quốc hội dự án luật này.
Đến kỳ họp thứ bảy.
diễn ra vào năm 2019.
Để tổ chức các hội thảo.
Lấy ý kiến nhân dân hoàn thiện dự án luật.